Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt một đối tượng có hành vi buôn bán.
Vận chuyển động vật hoang dã quý hiếm, thu giữ hàng trăm chiếc móng vuốt hổ các loại.
Lực lượng chức năng khám xét nhà đối tượng Cao Xuân Võ tại xã Diễn Lâm, huyện Diễn Châu.
Phát hiện thu giữ một túi ni lông màu đỏ, bên trong có chứa 680 móng vuốt hổ các loại.
Đối tượng khai mua số hàng trên từ Lào về Việt Nam để bán kiếm lời.